Chiều tối nay, các đơn vị nghiệp vụ Công an tp Hồ Chí Minh đã tiến hành các thủ tục khám xét nhà riêng của Phúc XO.
Tức Trần Ngọc Phúc, được biết đến trên mạng xã hội là người đeo nhiều vàng nhất Việt Nam.
Trước đó, sau hơn 4 tháng theo dõi, tối ngày chín và rạng sáng ngày 10 tháng 4.
Công an tp Hồ Chí Minh và đoàn liên ngành văn hóa xã hội bất ngờ ập vào kiểm tra quán karaoke XO Pharaon.
Phát hiện ở 6 phòng có gần 100 người có biểu hiện sử dụng ma túy và thu giữ được lượng lớn chất cấm.
Qua kiểm tra, có nhiều người dương tính với ma túy, trong đó có gần 30 nữ tiếp viên của quán hát này.
Chiều cùng ngày, công an đã đến khám xét nhà riêng của Phúc XO, tức Trần Ngọc Phúc.
Ông chủ của karaoke XO Farong để thu thập tài liệu.
Sự việc đã khiến rất đông người dân hiếu kỳ theo dõi.
Hiện công an chưa công bố kết luận vụ việc.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin liên quan trong các bản tin thời sự sau.
Liên quan đến những sai phạm trong hoạt động kinh doanh quán karaoke XO nằm trên đường Trường Trinh thuộc.
Tân Thới Nhất, quận 12, tp hcm.
Ubnd quận 12 tp hcm đã chỉ đạo công an quận phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố.
Điều tra, xử lý theo quy định.
Sau nhiều tháng theo dõi, dạng sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đội 2 phối hợp cùng đội 6 và đoàn liên ngành văn hóa xã hội bất ngờ ập vào khám xét 15 phòng hát.
Đang hoạt động tại karaoke XO do Trần Ngọc Phúc, tự Phúc XO, sinh năm 1900.
Trú quận 12 làm chủ.
Có 6 phòng, gần 100 người là dân chơi đang phê ma túy và thu giữ một lượng lớn ma túy tại địa điểm này.
Qua kiểm tra ban đầu, có rất nhiều đối tượng dương tính với ma túy.
Phúc XO đã bị cơ quan công an đưa về trụ sở để làm rõ việc có liên quan đến việc tổ chức sử dụng ma túy.
Trong điểm kinh doanh karaoke của Phúc.